Bà chia sẻ, việc nuôi cá chép đỏ không chỉ đầu tư vốn thấp, tốn ít công chăn nuôi.
Bên cạnh đó, thời gian nuôi ngắn, chỉ khoảng 4 đến 6 tháng trong năm.
Nên con cá chép đỏ có thể thâm canh cùng các giống cá thương phẩm khác.
Làm tăng giá trị kinh tế trên diện tích ao nuôi, là nguồn thu nhập chính cho gia đình.
Ban đầu việc lai tạo, nhân giống cá chỉ là thú vui tâm linh, muốn tạo ra những con cá đẹp cúng tổ tiên và thả ao làm cá cảnh.
Nhưng tiếng lành về con cá chép đỏ Thủy Trầm lan xa, người trong xã, ngoài tỉnh tìm về mua cá trong dịp 23 tháng Chạp mỗi năm đều tăng nhanh.
Giá trị kinh tế của con cá cũng vì thế mà lớn lên gấp nhiều lần.
Vậy là ông Kỳ cùng nhiều hộ dân trong làng nhanh chóng nắm bắt cơ hội, chuyển các ao nuôi cá chấm, cá rô thương phẩm sang nuôi cá chép đỏ cung cấp cho thị trường. Quý vị và các bạn thân mến, những người nuôi.
Những con cá này có nguồn gốc từ dòng sông Hồng. Những người làng Thủy Trầm ra sông Hồng và phát hiện những con cá đỏ rất đẹp và họ đã nuôi từ những năm 60. Và đến năm 80 thì khi thị trường phát triển thì những con cá này đã được sinh sản và phát triển thương mại hóa để nhằm cung cấp cho thị trường ông Công Táo 23 tháng Chạp.
Ông cho biết giống cá thủy trầm ở đây thì có những cái loại như thế nào ạ?
Từ lâu rồi là chúng tôi vẫn nuôi cái loại cá chẽm này.
Đây là cá chép đỏ, màu mè, đẹp, đỏ toàn thân, không có vết tiếc gì cả.
Hai nữa là gia đình lai ghép.
Đây là con cá dài đuôi, nó xuất phát từ con cá cảnh.
Chúng tôi cho hai loại này ghép vào với nhau.
Hai loại ghép nhau thì nó sẽ ra.
Cái con cá con thì nó mạnh lớn.
Khách hàng đến thì ưa chuộng cái loại cá chép thuần từ ngày xưa chúng tôi nuôi đây.
Thế còn cái cá chép dài đuôi này thì có một số nơi là chủ yếu là họ cũng thích nó có cái bộ vây đẹp.
Đuôi dài vây đẹp, họ cũng kết hợp và họ nuôi cá cảnh.
Khi nào giá nó gọi là được giá thì 700-800 nghìn một cân.
Triệu một cân cũng có.
Có những năm triệu cân mà không có bán.
Gà giống đấy.
Cùng với việc chuyển đổi ao nuôi cá cảnh trở thành ao nuôi cá sinh sản.
Ông còn ứng dụng khoa học kỹ thuật làm tăng giá trị sinh sản của cá bố mẹ.
Cung cấp cho thị trường những con giống khỏe mạnh, có màu sắc đẹp.
Đem lại nguồn lợi lớn, giúp gia đình nhanh chóng thoát khỏi đói nghèo và vươn lên làm giàu nhanh chóng.
Nhà tôi thì nếu mà nhớ cái năm nuôi thì cũng không nhớ được.
Nhưng cũng khoảng độ 30-40 năm.
Để nuôi cái cá chép bố mẹ.
Khi chúng tôi nuôi cá bố mẹ thì đến mùa sinh sản để bắt từ năm tháng 6, tháng 7 đến tháng 8.
Có đủ điều kiện trứng tốt rồi thì chúng tôi là bắt lên bể và tiêm thuốc kích thích cho đẻ.
Sau đó đưa vào bể là ấp nở thành con cá bột.
Nỏ lăm tăm như cái tóc ấy.
Xong bắt đầu là cho ra ao nuôi ươm.
Thì trưởng thành cái cá hương.
Nhà tôi thì sản xuất ra con giống.
Và sau này nuôi bán cá hương cho thị trường.
Địa phương và các cái vùng lân cận.
Họ đến họ lấy về thả để nuôi cá để bán ngày 23 tháng Chạp.
Hiện nay thị trường của tôi thì nó có thể nói là nhiều tỉnh ở trên miền Bắc.
Ví dụ như Hà Nội, Sơn La rồi vừa rồi đây Nghệ An cũng ra lấy.
Rồi Hải Phòng cũng về đây lấy.
Nói chung là nhiều nơi.
Từ quy mô nhỏ lẻ với vài ba hộ ban đầu.
Đến nay, con cá chép đỏ đã được nhân rộng ra toàn làng với trên 300 hộ nuôi.
Nghề nuôi cá chép đỏ đã làm thay da đổi thịt, biến một làng thủy trầm nghèo đói thuần nông.
Tự cung tự cấp khi xưa, giờ thành làng quê chủ phú, phát triển theo hướng sản xuất hàng hóa, đáp ứng nền kinh tế thị trường.
Những thửa ruộng trồng rau, trồng lúa cho năng suất thấp đã được người dân chuyển đổi thành ao nuôi cá.
Đặc biệt, do con cá lạ có màu đỏ đẹp, được dân làng đánh bắt được từ dòng sông Hồng, lại ứng với truyền thuyết về cá chép vượt vũ môn hóa rồng của người Việt.
Nên người dân Thủy Trầm tin nghề nuôi cá chép đỏ là nghề trời ban cho làng, nên họ không ngừng mày mò, tự học hỏi qua hàng chục năm.

Đến nay, những người nông dân tại làng Thủy Trầm đã tự hoàn thiện và xây dựng được quy trình nhân giống, chăn nuôi khép kín.
Và chuyển nhau kỹ thuật ươm, ép, cung cấp cho thị trường những con cá có màu sắc bắt mắt, hình dáng ưa nhìn và kích thước hợp lý đúng dịp Tết ông Công, ông Táo.
đến nay những người nông dân tại làng thủy trầm đã tự hoàn thiện và xây dựng được quy trình nhân rộng nuôi thả đúc rút kinh nghiệm

đến nay những người nông dân tại làng thủy trầm đã tự hoàn thiện và xây dựng được quy trình nhân rộng hình dáng ưa nhìn và kích thước hợp lý đúng dịp tết ông công ông táo
Ông Táo về trời. Thế cho nên là.
Cái cuộc sống của người dân.
Bây giờ nó khá giả lên, thế nên là.
Cái văn hóa tín ngưỡng.
Về 23 tháng Chạp nó càng mạnh mẽ.
Lên. Thế cho nên là cái con cá của.
Làng tôi là đem con cá chép đỏ này.
Ra bán ở các thị trường các tỉnh miền Bắc.
Rồi thì Hà Nội, vân vân. Thì như vậy.
Người ta đều ưa chuộng từ nhiều năm nay.
Bằng việc chủ động vào cuộc của cả.
Người dân và sự hỗ trợ.
Tích cực của chính quyền địa phương.
Đến nay, các ao nuôi cá chép đỏ.
Trong làng Thủy Trầm đều được xây.
Bê tông kiên cố, hệ thống.
Nước chảy vào từng ao cũng được dẫn.
Từ sông Hồng về theo một hệ thống.
Kênh mương thông suốt, đảm bảo.
Lượng nước lưu thông theo từng mùa vụ.
Phần lớn là các cái ao đều được.
Bê tông hóa. Thế như vậy là đầu năm.
Thì các gia đình lên kế hoạch chuẩn bị.
Ao nuôi thì như vậy là đưa vào.
Nuôi các loại cá giống.
Để phục vụ thả trên.
Các địa bàn. Thế nhưng vào khoảng.
Tháng 5, tháng 6 thì như vậy là.
Đưa con cá chép đỏ này.
Đi vào đẻ và.
Để trở thành sau một tháng trở thành.
Cá hương thì như vậy các hộ sẽ mang ra thả.
Ở ngoài ao. Trong những.
Thời gian qua thì Ủy ban huyện cũng luôn quan tâm.
Đến việc đảm bảo công tác nuôi thả.
Được thuận lợi nhất để đảm bảo công tác.
Thủy lợi thì toàn bộ hệ thống kênh mương.
Đã được đầu tư một cách có hệ thống.
Chúng tôi đã xây dựng hệ thống kênh mương kiên cố.
Nó có đường kính đủ lớn.
Để dẫn nước từ trạm bơm.
Tuy Lộc dẫn từ.
Sông Hồng vào cung cấp.
Từ hệ thống kênh lớn thì có hệ thống kênh.
Nhỏ hơn dẫn đến từng hộ dân.
Từng khu vực chăn nuôi một đảm bảo.
Luôn luôn đủ nước với hệ thống thủy lợi đây đủ.
Cung cấp cho diện tích khoảng
Của địa phương xã Tuy Lộc.
Và ngoài ra còn có các địa phương.
Lân cận nữa, đảm bảo cho việc.
Ngoài việc nuôi cá ra đảm bảo cho cả việc.
Trồng các loại cây nông nghiệp khác.
Sau mỗi vụ thu hoạch cá.
Người dân đều thực hiện đúng quy trình.
Vệ sinh ao nuôi, hút nước.
Thau dọn, giải vôi.
Tẩy trùng tiêu diệt mầm bệnh.
Phơi khô đáy ao để chuẩn bị.
Cho vụ cá năm sau.
Cùng với đó, việc ươm chọn.
Con giống cũng được người nuôi đặc biệt.
Chú trọng đảm bảo con giống.
Không chỉ có màu sắc, hình dáng.
Đẹp, không dịch bệnh mà.
Còn khỏe mạnh, có sức sống tốt.
chúng tôi cũng đánh giá
Đối với làng nghề này là rất có hiệu quả.
Trong cái sản xuất và cũng là.
Tăng cái giá.
Trị cho các hộ nông dân.
Huyện ủy và Hội đồng dân cũng đã ban hành.
Nghị quyết chuyên đề về cái nuôi trồng.
Thủy sản để tăng cái giá trị.
Sản xuất hàng hóa.
và trong năm hai nghìn mười bảy
Huyện Cẩm Khê cũng đã xây dựng và tạo lập.
Nhãn hiệu tập thể đối với cá chép đỏ Thủy Trầm.
Sang đến tháng 6 năm 2018.
Thì cái sản phẩm cũng sẽ có.
Cái lộ trình sản phẩm sẽ ra đời.
Ngoài cái việc phát triển kinh tế.
Hộ gia đình.
Kinh tế của hợp tác xã.
Nhưng cũng là một cái nét đẹp văn hóa.
Của người Việt Nam chúng ta.
Đây cũng là một cái niềm vui.
Và cái niềm tự hào.
Của xã Thụy Lộc nói riêng.
Và của Cẩm Khê nói chung.
Hiện nay toàn xã Tuy Lộc.
Có sấp xỉ 70 hectare nuôi cá chép đỏ.
Thì riêng tại làng nghề Thủy Trầm.
Diện tích nuôi cá đã lên đến.
Trên 40 hectare.
Mỗi năm từ làng Thủy Trầm đã có khoảng 7.000.
Đến 8.000 kg cá giống.
Hàng chục tấn cá hàng hóa.
Được cung ứng cho thị trường.
Đó là nguồn thu nhập chính.
Của làng trong hàng chục năm nay.
Xác định đây là nghề mũi nhọn.
Trong phát triển kinh tế của làng Thủy Trầm.
Đến năm 2012.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Đã chính thức công nhận.
Thủy Trầm là làng nghề nuôi cá chép đỏ.
Điều này đã tạo thêm cơ hội.
Tăng giá trị kinh tế cho người chăn nuôi.
Chúng tôi cũng rất là vinh hạnh.
Cho cái làng nghề cá đỏ.
Ở địa phương Thủy Trầm chúng tôi.
Thêm một cái làng nghề cá đỏ.
Là phát triển cho toàn dân chúng tôi.
Lại thêm tăng thu nhập.
Được một chút là để.
Dân do dân cũng.
Được ổn định.
Còn chúng tôi cũng rất vinh hạnh.
Là được cái làng nghề chúng tôi là cá đỏ.
Đem đi các nơi các sở.
Để trầu bán.
Cái buổi cá ông Công.
hai mươi ba tháng trảm chúng tôi cũng thấy rất là
Là vinh hạnh.
Chu kỳ sản xuất thì nó có thể.
Gia đình nào nuôi tốt thì nó trong vòng 3-4 tháng.
Có thể là bán được. Công lao động thì đỡ nhọc nhằn.
Cái chi phí so với các cây trồng.
Nuôi khác cũng là thấp hơn.
Và ý nghĩa sinh lời thì như vậy là.
So với các cây trồng vật nuôi khác.
Cũng là gấp nhiều lần.
Bình quân là mỗi một sào Bắc Bộ thu được.
Như vậy là 20 đến 30 triệu đồng.
Đối với làng nghề cá chép.
Đỏ Thủy Trầm này thì cũng.
Giúp thúc đẩy kinh tế.
Tạo thu nhập cho bà con.
Và cũng là từ cái nguồn thu nhập.
Bà con thì phát được triển được.
Kinh tế hộ gia đình bà con có.
Điều kiện để mua sắm.
Xe đạp đến xe máy.
Và trong những năm vài ba năm trở lại đây thì nhiều hộ.
Cũng sắm được cả ô tô để phục vụ.
Ở cái quy mô lớn hơn và từ đó.
Cũng là một cái bộ mặt.
Của nông thôn.
Của làng quê cũng ngày một thay đổi.
Và nó cũng để phấn đấu.
Đóng góp rất là nhiều.
Trong cái mục tiêu phấn đấu của.
Xã để xây dựng nông thôn mới.
Ở địa phương.
Quý vị và các bạn thân mến, sau gần 60 năm.
Con cá chép đỏ được thuần hóa nuôi tại làng nghề Thủy Trầm.
Hiện nay cá chép đỏ.
Không chỉ góp phần tăng thêm.
Giá trị văn hóa tín ngưỡng của người Việt.
Mà cá chép đỏ tại làng nghề Thủy Trầm.
Còn góp phần xây dựng bộ mặt nông thôn.
Mới tại địa phương này.
Từ việc khởi đầu là nghề chăn nuôi manh mún.
Giờ đây, những người nông dân.
Tại làng nghề nuôi cá chép đỏ.
Thủy Trầm đã biết liên kết.
Với nhau để thành lập hợp tác xã.
Tạo dựng nhãn hiệu tập thể.
Không ngừng quảng bá thương hiệu.
Mở rộng mạng lưới tiêu thụ.
Họ không chỉ là những người nông.
Dân chân lấm tay bùn.
Mà trong làng đã xuất hiện những thương nhân.
Với mô hình sản xuất kinh tế.
Giỏi, thu lợi nhuận cao.
Nhờ nghề nuôi cá chép đỏ.
Nhiều gia đình tại làng Thủy Trầm.
Đã xây được nhà to.
Mua sắm được đồ gia dụng phục vụ.
Cuộc sống, trẻ con được học.
Hành đoàn hoàng, bộ mặt nông thôn.
Nơi đây cũng vì thế mà.
Nhanh chóng khởi sắc. Bằng sự.
Chăm chỉ, cần cù.
Chịu thương chịu khó của mình.
Những người nông dân nơi này đã đưa.
Con cá chép đỏ thủy trầm.
Đã vượt qua cổng làng đến với.
Người dân ở nhiều miền Tổ quốc.